Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh thành Bắc Bộ trong hôm nay và 3 ngày tới.
Do không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Nên thời tiết phổ biến là trạng thái ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ban ngày vì thế sẽ có xuống tăng trở lại.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ.
Ổn định ở mức là 27 cho đến 30 độ.
Đêm và sáng sớm trời vẫn còn xe lạnh.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết không mưa, ngày nắng.
Nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động lưu thông.
cũng như là buôn bán của người dân.
Trong ngày đầu tiên đi làm sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4.
Vào mùng 1 tháng 5.
Nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến ở mức là 27 cho đến 30 độ.
Khu Tây Bắc có thể đạt mức là 32 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Dự báo trong ngày mai, mưa rào có thể xuất hiện rải rác.
Ở trên khu vực, ban ngày trời có nắng nhẹ.
Thời tiết mát mẻ khi mức nhiệt cao nhất sẽ phổ biến là 26 hai 29 độ.
Ở phần phía bắc khu vực, quý vị cần phải lưu ý.
Là trời vẫn lạnh về thời điểm đêm và sáng.
Sang 2 ngày tiếp theo.
Thời tiết chuyển tốt.
Khi mưa rứt, nhiệt độ chỉ tăng nhẹ khoảng 1 hai độ.
Nhưng vẫn ở mức dễ chịu.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có mưa rào rải rác trong ngày mai.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo mưa sẽ rứt.
Ngày trời có nắng với cường độ vừa phải.
Mức nhiệt trưa chiều mai sẽ phổ biến là 27 cho đến 30 độ.
Sau đó tăng nhẹ lên mức là 28 cho đến 31 độ.
Trong ngày mùng 5 và ngày mùng 6.
Tại Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới.
Mưa vẫn còn duy trì.
Thời điểm mưa thường tập trung vào thời điểm tối và chiều tối.
Do có mưa nên nhiệt độ ở các tỉnh này là không cao.
Chủ yếu sẽ ra động ở mức là 28 cho đến 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong vòng 3 ngày tới.
Mưa nhiều hơn vào thời điểm chiều tối.
Ban ngày trời có nắng nhiều và khá oi nóng.
với nhiệt độ cao nhất ở mức là ba mươi cho đến ba mươi ba độ
có nơi cao hơn